Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành kế hoạch về việc khảo sát và tiếp nhận ý kiến của các tầng lớp người dân.
Góp phần xây dựng thành phố Hồ Chí Minh sáng tạo đi đầu, cùng cả nước vì cả nước.
Theo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh, Đại hội Đảng bộ thành phố khóa 10 đã xác định 14 chỉ tiêu chủ yếu.
Hai nhiệm vụ trọng tâm và 7 chương trình đột phá cần tập trung lãnh đạo chỉ đạo.
Đây là giai đoạn nước rút có ý nghĩa rất quan trọng đối với kết quả thực hiện các mục tiêu.
Chỉ tiêu, nhiệm vụ đã đề ra.
Do đó, Ban Thường vụ Thành ủy xây dựng kế hoạch nhằm phát huy tinh thần dân chủ thực chất có chiều sâu.
Thể hiện tinh thần cầu thị, tôn trọng người dân của Ban Chấp hành Đảng bộ thành phố.
Ban Thường vụ Thành ủy và đứng đầu là Bí thư Thành ủy trong việc lắng nghe ý kiến, góp ý của người dân.
Khởi dậy và phát huy hơn nữa tinh thần sáng tạo, ý thức trách nhiệm, đóng góp trí tuệ, tình cảm.
Tâm huyết của các tầng lớp người dân, góp phần xây dựng, bảo vệ và phát triển thành phố Hồ Chí Minh về mọi mặt.
Theo kế hoạch dự kiến từ ngày 5 tháng 10 năm 2019 đến tháng 1 năm 2020.
Thường trực Thành ủy, Ủy ban nhân dân, Hội đồng nhân dân và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố sẽ chủ trì các buổi gặp gỡ, lắng nghe ý kiến người dân.
Và nhân sự kiện này thì phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc phỏng vấn ông Lê Văn Minh.
Phó trưởng ban Tuyên giáo Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh. Mời quý vị cùng theo dõi.
Xin ông cho biết mục đích và ý nghĩa của cái việc là khảo sát và lấy ý kiến của người dân để xây dựng thành phố phát triển, và so với những lần khảo sát trước thì lần này có những điểm mới như thế nào? Cái mục đích lớn nhất là để có thể nhìn nhận đánh giá được quá trình phát triển của thành phố qua 5 năm thực hiện nghị quyết.
Của Đại hội lần thứ 10 của Đảng bộ thành phố và chuẩn bị cho Đại hội lần thứ 11 của Đảng bộ thành phố nhiệm kỳ.
Trong những cái kênh để thành phố lấy ý kiến của người dân thì có một kênh cũng khá quan trọng, đó là mạng xã hội.
Vậy thì chủ trương của Thành ủy khi sử dụng cái mạng xã hội để lấy ý kiến của người dân là như thế nào?
Lần này, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh cũng sẽ có triển khai khảo sát ngẫu nhiên bằng các cái kỹ thuật tính năng phần mềm áp dụng trên mạng xã hội.
Để có thể tiếp nhận được các ý kiến đóng góp đó.
Và cũng thông qua các loại hình như.
Trang tin điện tử, các cái tính năng của internet thì các hộp thư điện tử cũng được vận dụng một cách tối đa.
Để người dân có thể bằng cái cách hiệu quả nhất, nhanh nhất.
Vâng, xin đồng chí chia sẻ những cái nội dung trọng tâm và cái cách thức để thành phố sàng lọc ý kiến của người dân trong lần này là như thế nào?
Về công tác xây dựng Đảng, đây là một trong những nội dung công tác trọng tâm.
Để tham gia góp phần xây dựng và phát triển tổ chức của Đảng bộ.
Và chính quyền của thành phố. Trong đó thì phát huy vai trò trách nhiệm của cấp ủy ở cơ sở.
Để cụ thể hóa các nghị quyết của Đảng đi vào cuộc sống.
Người dân sẽ có quan tâm tham gia hiến kế, có những sáng kiến trong việc tổ chức triển khai thực hiện 7 chương trình đột phá.
Mà theo nghị quyết của Đại hội Đảng bộ thành phố lần thứ 10.
Người dân tham gia hiến kế các nhóm giải pháp liên quan đến việc nâng cao chất lượng công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Công tác đảm bảo an sinh đời sống của.
Ban Tuyên giáo Thành ủy được phân công là cơ quan tiếp nhận các ý kiến đóng góp của tất cả mọi tầng lớp nhân dân.
Sau đó thì Ban Tuyên giáo Thành ủy sẽ phối hợp với các sở ngành, các cơ quan đơn vị có liên quan của thành phố.
Sẽ đánh giá, thẩm định các cái nội dung đó và tham mưu đề xuất cho Thường trực Thành ủy, Thường trực Ủy ban nhân dân thành phố.
Sẽ có những cái buổi tiếp xúc gặp gỡ để lắng nghe cụ thể hơn.
Vâng, một lần nữa xin được.